Sóc Trăng là một trong những tỉnh có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Tỷ lệ đồng bào Khmer chiếm trên 30,7%.
Những năm qua, với sự quan tâm chỉ đạo sát sao của các cấp ủy, chính quyền, các chương trình.
Chính sách dân tộc trên địa bàn tỉnh đã được triển khai đồng bộ.
Nhờ vậy mà kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số ngày càng phát triển.
Đời sống của người dân được cải thiện rõ rệt.
Huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng là địa phương có đông đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong đó dân tộc Khmer có trên 53.000 người, chiếm trên 33.
Nhờ những chính sách hỗ trợ cho bà con của cấp ủy, chính quyền địa phương.
Đến nay, tỷ lệ hộ nghèo toàn huyện giảm còn 1,9.
Trong đó số hộ nghèo của đồng bào dân tộc hiện còn 763 hộ.
Thu nhập bình quân đầu người đạt hơn 48 triệu đồng một người một năm, tăng hơn 26 triệu đồng một người một năm so với năm 2011. Từ chăn nuôi bò sữa đó thì tới năm 2017, bên dự án chăn nuôi bò sữa tỉnh Sóc Trăng đã hỗ trợ cho 4 con bò giống 98 triệu tiền làm chuồng, làm hầm bioga.
tăng hơn hai mươi sáu triệu đồng một người một năm
Là phát triển, cũng gia đình, kinh tế gia đình cũng khá lên.
Việc triển khai hỗ trợ phát triển sản xuất, đa dạng hóa phương thức sản xuất.
Và nhân rộng mô hình giảm nghèo trên địa bàn các xã ấp.
Đặc biệt khó khăn gắn với thực hiện lồng ghép các chính sách an sinh xã hội.
Đã tạo điều kiện cho hộ nghèo, hộ cận nghèo ở các xã, ấp.
Đặc biệt khó khăn có vốn phát triển sản xuất, giải quyết việc làm, tăng thu nhập.
Mà mình biết chủ trương pháp luật, chính sách pháp luật của nhà nước.
Mình phải tuyên truyền cho bà con am hiểu về pháp luật đó.
Như về kinh tế nè, về an sinh xã hội nè, bạo lực gia đình nè, bạo lực trẻ em này nọ kia nè, mình.
Đảng viên là mình biết trước dân, mình phải triển khai cho dân biết.
Dân hiểu, dân biết, dân làm, dân kiểm tra.
Để tiếp tục chăm lo tốt cho đời sống đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh.
Thời gian tới, tỉnh Sóc Trăng tiếp tục thực hiện tốt chương trình.
Mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Trong đó tập trung đầu tư phát triển kinh tế.
Xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người dân.
Nhằm thu hẹp khoảng cách về mức sống và thu nhập của đồng bào dân tộc thiểu số.
So với bình quân chung của cả tỉnh.